Tổ chức Y tế Thế giới WHO ghi nhận và đánh giá cao về năng lực của Việt Nam trong việc xử lý các vấn đề y tế công cộng khẩn cấp.
Mà mới đây nhất là dịch bệnh COVID-19 rất tốt, với năng lực quốc gia trong việc sẵn sàng ứng phó và kiểm soát các vấn đề y tế khẩn cấp.
WHO cho biết năng lực của Việt Nam trong việc xử trí các vấn đề y tế cộng đồng khẩn cấp.
Kể cả các đợt bùng phát dịch bệnh truyền nhiễm mới nổi đã tăng lên đáng kể.
Kết quả này có được sau nhiều năm đầu tư tăng cường năng lực cốt lõi.
Bao gồm giám sát và đánh giá nguy cơ, năng lực phòng thí nghiệm, phòng ngừa và kiểm soát nhiễm khuẩn.
Và quản lý lâm sàng, truyền thông nguy cơ, theo như yêu cầu của điều lệ quốc tế năm 2005.
WHO ghi nhận việc Việt Nam đã xử lý dịch bệnh này rất tốt.
Chính phủ đã khởi động hệ thống ứng phó ở giai đoạn đầu của dịch, tăng cường giám sát.
Bảo đảm phòng ngừa và kiểm soát nhiễm khuẩn, quản lý ca bệnh tại các cơ sở y tế và tăng cường xét nghiệm.
Bên cạnh thực hiện các hoạt động truyền thông và hợp tác đa ngành.